Sáng ngày 20 tháng 2 tại Hà Nội, Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm đã tổ chức lễ phát động.
Cuộc thi triển lãm tranh đồ họa của các nước ASEAN lần thứ ba.
Triển lãm là sự kiện văn hóa nghệ thuật ý nghĩa của năm 2020 khi Việt Nam đảm nhiệm cương vị Chủ tịch ASEAN.
Triển lãm tranh đồ họa các nước ASEAN là sự kiện văn hóa nghệ thuật ý nghĩa của năm 2019.
Khi Việt Nam đảm nhiệm cương vị Chủ tịch ASEAN.
Cuộc thi tranh đồ họa các nước ASEAN là dịp để các họa sĩ Việt Nam và họa sĩ các nước ASEAN giao lưu.
Trao đổi, giới thiệu những thành tựu mới trong sáng tác nghệ thuật đồ họa ở khu vực.
Giới thiệu văn hóa mỗi nước trong cộng đồng chung đoàn kết và năng động.
Đồng thời đây cũng là cơ hội để công chúng Việt Nam thưởng ngoạn những tác phẩm đồ họa chọn lọc của các họa sĩ đương đại ASEAN.
Cũng tại đây, Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm đã phát động hai cuộc thi mỹ thuật khác là Festival Mỹ thuật trẻ 2020.
Và triển lãm mỹ thuật Việt Nam 2020.
Đây là hai cuộc thi mỹ thuật có chất lượng và được tổ chức thường niên dành riêng cho các họa sĩ Việt Nam.